Vụ việc 600 học viên của Trung tâm Cai nghiện Đồng Nai đóng tại xã Xuân Phú, huyện Xuân Lộc.
Khống chế vô hiệu hóa lực lượng bảo vệ trại, sau đó thoát ra ngoài, tràn lên quốc lộ 1.
Đang khiến dư luận không khỏi lo ngại về sự an toàn của người dân.
Cũng như cách thức quản lý tại các trại cai nghiện.
Theo thông tin trên các phương tiện truyền thông, đêm ngày 30 tháng 10, khoảng 600 học viên của trung tâm.
Đã tổ chức phá chạy tẩu thoát, chặn xe lưu thông trên đường quốc lộ 1, xin tiền và quần áo để trốn đi xa.
Hiện khoảng trên 400 học viên đã được đưa trở lại trại.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã giao cho công an rà soát, làm rõ những người cầm đầu, gây rối.
Kích động các học viên trốn khỏi cơ sở điều trị nghiện ma túy.
Theo đó, nếu đủ cấu thành hành vi vi phạm pháp luật, công an tỉnh sẽ xem xét khởi tố.
Bảo đảm tính nghiêm minh, tính răn đe của pháp luật.
Đối với tất cả những người mà nhất là hai đối tượng.
Cái đối tượng thứ nhất là buôn bán, vận chuyển rồi tàng trữ ma túy.
Dứt khoát phải xử lý rất nghiêm.
Theo quy định pháp luật.
Thứ hai là đối với những đối tượng mà chúng ta gọi là tạm thời gọi là kích động, lôi kéo.
Thì phải phân loại ra.
Người mà bị lôi kéo khác.
Còn người kích động, người chủ mưu thì phải xử lý rất nghiêm.
Theo các quy định pháp luật.
Cái điều này thì giữa ngành lao động thương binh xã hội với ngành công an.
Cũng đã có những cái bàn bạc, có giải pháp và có thống nhất cái phương án để xử lý tình huống này.
Tất nhiên là đối với những cái hành vi.
Mà phá trại như thế là phải được xử lý nghiêm.
Mà phá trại có nghĩa là anh phải chống người thi hành công vụ.
Phải là hủy hoại tài sản, phá hoại tài sản, đập phá.
Như thế thì phải dựa vào những cái căn cứ của pháp luật.
Nếu mà đủ căn cứ thì sẽ xử lý theo đúng quy định.
Vấn đề đặt ra hiện nay.
Sau vụ việc này, đó là các cơ quan chức năng cần tiến hành các giải pháp.
Đặc biệt là công tác tuyên truyền, vận động để các học viên cai nghiện ma túy hiểu.
Và chấp hành tốt chủ trương chính sách liên quan đến cai nghiện ma túy.
Tập trung để mà đào tạo, bồi dưỡng cái lực lượng làm công tác cai nghiện.
Ở đây cụ thể là lực lượng quản lý này, y bác sĩ này.
Thế rồi các cái lực lượng khác để đảm bảo làm sao các em vào cai nghiện.
Thực sự chúng ta thực hiện được hai cái mục tiêu.
Mục tiêu thứ nhất là.
Coi các em là những người mà phải được chăm sóc.
Thứ hai, để góp phần để ngăn chặn và giữ gìn cái bình an của nhân dân.